Năm 1991, khi vừa tốt nghiệp trường trung cấp y, bác sĩ Phẩm đã tình nguyện nộp đơn lên đầu quân cho ngành y tế huyện Đồng Văn, nơi cuộc sống khó khăn nhất và là nơi thiếu nhiều cán bộ y tế nhất.
Ngay sau đó, anh được cử về cắm bản tại trạm y tế xã Sủng Trái, là xã xa nhất của huyện Đồng Văn, đang trắng về y tế.
Cách trung tâm huyện hơn một ngày đường rừng.
Không điện, không nước, thuốc men khan hiếm.
Dịch bệnh xảy ra thường xuyên.
4 năm đầu cắm bản thì có ba cái Tết anh ở lại cùng đồng bào vì sự khỏe mạnh yên vui của dân bản, để các đồng nghiệp khác được sum họp với gia đình.
Ở đấy thì chỉ có một cái nhà trạm. Đấy.
Xung quanh thì là nhà dân thì là rất là ở xa.
Cái nhà trạm ở đấy thì chỉ có một mình tôi trực ở lại, rừng rất là âm u.
Hai anh giáo viên là trực để trông trường.
Đấy thì là chúng tôi tập trung là.
Cũng là có.
Mua thịt lợn rồi thì là cũng mua để gửi dân nấu bánh để mà chúng tôi cùng ăn, mấy anh em ăn Tết tại đấy.
Thế thì trong cái quá trình là.
Ở lại thì báo cáo đồng chí là điện không có.
Chỉ có đèn dầu.
Cho nên là cái không khí.
Ở đấy nó rất ảm đạm.
Và rất là buồn.
Nhiều lúc là chúng tôi rớt nước mắt nhớ nhà.
Cho nên là những cái đấy là cái mà chúng tôi nhớ nhất khi mà cái thời gian mới lên công tác.
Để mà cố gắng đạt được đến như ngày hôm nay thì chúng tôi phải rất là nỗ lực cố gắng học.
Là phải rèn luyện và phải phấn đấu thì mới có để đạt được cái kết quả như ngày hôm nay.
Khởi nghiệp nơi bản làng xa xôi heo hút.
Đối chọi với sự khắc nghiệt của thiên nhiên.
Thiếu thốn của cuộc sống tinh thần, khó khăn vất vả trong công tác chuyên môn.
Giờ thì anh cán bộ trẻ Phạm Đình Phẩm ngày nào đã trở thành một người lãnh đạo dày dặn kinh nghiệm.
Ứng dụng thành thạo kỹ thuật y học tiên tiến, điều trị thành công nhiều ca bệnh khó, được dân bản gần xa yêu quý.
Bão hòa oxy nó không có ngón tay này. Bệnh nhân hôm nay ăn khởi động rồi ạ. Vâng. Ăn khởi động không nôn. Vâng. Bệnh nhân Hát cho xuống.
Xyoo. 60 xyoo.
Ham.
Tami yo? Koto. Tu.
hai mươi bảy năm gánh bó với nghề
Từ một cán bộ cắm bản, cán bộ phòng dịch, bác sĩ đa khoa, bác sĩ phẫu thuật chính.
Cho đến nay là một giám đốc bệnh viện, anh.
Không thể nhớ hết những gian truân đã trải qua, không thể nói hết những nỗ lực của mình.
Chỉ biết động lực thôi thúc anh bám trụ và trưởng thành ở vùng đất cao nguyên được như ngày hôm nay.
Đó là tình yêu thương từ trái tim mình đối với người nghèo và tình cảm sâu nặng của nhân dân đối với người thầy thuốc.
Khi mà mới vào nghề thì tôi cũng như bao người khác thôi.
Kinh nghiệm chuyên môn chưa có, điều kiện thì chúng tôi ở trên này thì là vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn.
Cái khả năng được tiếp cận, được học hỏi thì cũng rất là hạn chế.
Chúng tôi cũng gặp rất là nhiều những khó khăn bỡ ngỡ.
Chúng tôi thường xuyên là phải những cái năm có kinh nghiệm thôi.
Còn thường xuyên là phải trao đổi với lại các bạn đồng nghiệp, với lại các anh chị đi trước.
Giờ thì những cái cơ sở vật chất cũng đã khá hơn, những cái điều kiện về phục vụ chuyên môn cũng đã tốt hơn.
Những cái thiết bị cận lâm sàng tốt hơn.
Thì cái đấy cũng phục vụ rất là đắc lực cho cái chuyên môn trong khám chữa bệnh ở bệnh viện.
Sau khi mà ra trường ấy thì thực ra tôi cũng rất là muốn công tác tại vùng xuôi.
Giống như các bác sĩ khác, nhưng mà được sự phân công của Sở Y tế thì tôi lên trên này công tác.
Sau khi mà qua quá trình công tác thì tôi thấy các bác sĩ ở trên này.
Cái thời điểm trước rất là khó khăn và các bác sĩ đi trước người ta có thể ở lại được công tác.
Sau khi đó thì mình là người đến lên công tác sau.
Mình thấy là các bác sĩ trước cái vất vả, các bác sĩ đã trải qua được cái vất vả ấy rồi.
Mình lên sau thì cái điều kiện nó đã thuận lợi hơn rất là nhiều.
Thì chính vì như thế là tôi cũng quyết định ở lại.
Năm 1991 chúng tôi lên đây thì chỉ có 3 bác sĩ.
Có 3 bác sĩ ở một bệnh viện.
Còn tất cả các xã thì chỉ có y tá.
Có xã thì có y sĩ.
Có xã chỉ một y tá và một y sĩ.
Thế thì chưa có xã nào có bác sĩ.
Mà cả huyện thì có 3 bác sĩ là ở tại bệnh viện.
Cho đến nay thì báo cáo là chúng tôi đã có toàn huyện là trên 60 bác sĩ.
Thì trong đó là tại bệnh viện đã là 25 bác sĩ.
Là có một bác sĩ chuyên khoa 2 và 7 bác sĩ chuyên khoa 1.
Và có hai bác sĩ đang đi học.
Chuyên khoa sơ bộ tại Hà Nội.
Còn lại là bác sĩ đa khoa.
Cũng đã có cái kế hoạch đào tạo cho các bác sĩ này.
Còn tại các trạm y tế xã thì hiện nay chúng tôi là có 12 trên 19 xã là có bác sĩ.
Cố định để mà khám chữa bệnh cho nhân dân tại trạm y tế xã.
Có lẽ bóng đêm và sự yên tĩnh nơi vùng cao nguyên đá mới hiểu hết sự hy sinh.
Nỗi vất vả của những người thầy thuốc như bác sĩ Phẩm và hàng chục bác sĩ trẻ đang âm thầm cống hiến bên từng buồng bệnh để bảo vệ vùng cao nguyên yên bình.
Trong mỗi đêm trực, sau mỗi ca mổ và sự thiêm thiếp yên bình trong giấc ngủ của bệnh nhân nơi buồng bệnh, thì họ vẫn phải đau đáu trăn trở, âm thầm túc trực bên cạnh bệnh nhân.
Ca bệnh này vừa ngơi, ca bệnh sau lại tiếp đến.
Những người bệnh nghèo khi đã đau thì đau trong quằn quại, đói ăn, thiếu áo ấm, không thuốc giảm đau. Những vết thương cứ vì thế mà đau lên gấp bội phần.
Nhiều người vào viện chỉ vận trên mình chiếc áo mỏng manh giữa mùa đông giá rét.
Nhiều bữa ăn cho người bệnh trọng chỉ dựa vào bếp ăn tình thương của bệnh viện.
Không biết chữ, không biết tiếng phổ thông, không thể kể bệnh, ký vào đơn xin mổ.
Vậy là thầy thuốc phải đảm nhiệm trọn.

Tiếng để hiểu ngôn ngữ của đồng bào, nói chuyện để hiểu hoàn cảnh khó khăn, thăm hỏi để biết phong tục tập quán.
Phải biết tất cả những thứ ấy thì những thầy thuốc mới có thể chữa bệnh cho bệnh nhân.
Và hiểu giá trị của từ cảm ơn là món quà duy nhất người bệnh trao tặng.
Một lại đó nhiều à đỏ đỏ thế tôi nào thế tôi y sinh哦，thế cho sinh này cho y sinh.
Sau đó ba bé cho lên mình thế thì giống như này.
Thọ thâm mà mò lúc trư mà nhót đã sẽ lông phanh mà là chua chỉ giàu mà thế tôi bên này.
Thiab tuaj pem nws cov, pem nws mas tshuaj thiaj txaus.
Thiab tuaj txhob xeeb rau cov bác sĩ pem ni thiaj pab txwm mas thiaj tshuaj thiaj txaus mas thiaj zoo.
Ừ, hai tụ bao年没得了，那个到弄了医生考，已经考到考到用了，到那。

Đi cùng trên giải đất hơn 2.300 km vuông của công viên địa chất toàn cầu, cao nguyên đá Đồng Văn.
Bên cạnh những người thầy thuốc ở cơ sở, còn có một đội ngũ thầy thuốc ở tuyến trên sẵn sàng chia sẻ gánh nặng chuyên môn với tuyến dưới.
Họ thuộc đường về bản như.
để không ch palace thầy thadi arab thầy thuốc ở cơ sở còn có một đội hữu thầy thuốc ở tuyến trên sẵn sàng chia sẻ gánh đậm chuyên môn với tuyến dưới
Khi có dịch mà còn phải cùng người dân phòng bệnh từ xa.
Đó là đội ngũ bác sĩ làm công tác dự phòng.
Tuy là cán bộ tuyến huyện, nhưng bàn chân họ đặt lên mọi nẻo đường của tất cả các bản làng xa xôi.
Cũng là bác sĩ đấy, nhưng thay vì cầm dao kéo trong phòng mổ, túc trực bên buồng bệnh.
Họ lại đến từng nhà dân, kiểm tra từng bể nước, rãnh nước, bếp ăn, mùng màn.
Phải thành thạo tiếng bản địa đến độ đủ để kiên trì ngồi hàng giờ thuyết phục gia chủ.
Từ bỏ tập tục lạc hậu, thay đổi thói quen có hại cho sức khỏe.
Sang việc hướng dẫn, thiết lập hành vi mới có lợi cho sức khỏe.
Mà bỏ tụi sinh tôi này mà thôi tụi sinh là xua tụi mình nhọ mà thứ là cho sinh đầu cho y sinh.
Ở vùng cao nguyên đá này, bác sĩ dành cho công tác khám chữa bệnh tại bệnh viện đã thiếu.
Bác sĩ dành cho công tác y tế dự phòng càng thiếu hơn.
Vì vậy, những cặp vợ chồng cùng là bác sĩ dự phòng như bác sĩ Nguyễn Trung Tài và Nguyễn Thị Hiền.
Thì thật hiếm hoi trên vùng cao nguyên đá Đồng Văn này.
Chồng quê Nam Định, vợ quê Tuyên Quang, anh chị yêu nhau và cùng nhau lên xây dựng quê mới.
Trên mảnh đất gian khó này đã bước sang năm thứ 17.
Bữa cơm ngày nghỉ chiều cuối năm dương lịch, chị Hiền dắt con đi chợ.
Theo phong tục người dân tộc Mông ở vùng cao nguyên đá, họ thường tổ chức ăn Tết trùng với Tết Dương lịch.
Nên phiên chợ áp Tết cũng nhiều đồ tươi ngon và không khí ồn ã, tươi vui hơn thường ngày.
Năm công tác, anh chị cũng đã có gần chục cái Tết.
Không được về sum họp với gia đình nội ngoại hai bên mà ở lại ăn Tết với đồng bào vùng cao nguyên đá.
Hôm nay, chị cũng như bao người phụ nữ bình thường khác, muốn mình đi chợ, vào bếp nấu một mâm cơm ngon để gia đình hòa chung không khí ăn Tết với đồng bào.
Dắt đứa con bé đi chợ Tết, lòng chị Hiền lại nhớ về đứa con lớn ở quê xa.
Anh chị có hai con, nhưng chúng cũng chẳng được ở gần nhau.
Chỉ có đứa bé là được ở trong vòng tay bố mẹ chăm sóc.
Còn đứa lớn đã phải gửi về quê ở với ông bà nội.
Ngay từ khi bước vào lớp 1. Vào dịp Tết, trong xa cách là lúc họ hướng về nhau nhiều nhất, với tình cảm nhớ nhung nhất.
Đặc thù của nghề y là phải làm việc vất vả khi người ta vui chơi, nghỉ ngơi.
Nhưng bù lại, chính sự nhiệt tình, biết hy sinh và yêu nghề của họ đã được đền đáp.
Giờ đây, họ đã đuổi được những hủ tục cúng ma, làm bùa ngải chữa bệnh ra khỏi bản làng.
Người ốm đã biết tìm thầy thuốc để chữa bệnh thay vì thầy cúng như trước kia.
Đó có lẽ là điều hạnh phúc nhất.
Mà những người bác sĩ lên với vùng cao nguyên đá này mong muốn.
Ăn Tết nên là người ta cũng ai cũng thế thôi.
Nên là người ta rất là muốn là ăn Tết ở tại nhà.
Khi mà ốm đau gì thì đúng là trực Tết ở trên này cũng rất là vất vả.
Bởi vì không như là dân trí ở dưới xuôi, người ta ốm đau là người ta đến cơ sở y tế.
Nhưng dân ở đây thì người ta không đến đâu, chủ yếu là cán bộ y tế mình phải đi.
Người Mông chiếm tới gần 90% dân cư.
Đang sinh sống ở vùng cao nguyên đá Đồng Văn.
Tết người Mông thường bắt đầu vào tháng Chạp âm lịch.
Đây là thời gian thường trùng với Tết Dương lịch.
Nên Tết Dương lịch trở thành cái Tết lớn nhất ở vùng đất này.
Đây đó trên vùng cao nguyên đá, những nụ hoa đào nở sớm đã bắt đầu cựa mình khoe sắc.
Càng làm cho nỗi lòng của người xa quê nôn nao thương nhớ.
Nhưng vượt lên trên tình cảm cá nhân, họ vẫn sẵn sàng hy sinh bản thân để ở lại cùng người dân vùng cao.
Xây đắp nên những mùa xuân tươi thắm.
Còn người Mông cũng cảm thấy ấm áp và yên tâm hơn khi có sự hiện diện của những bác sĩ miền xuôi.
Lên trên này lấy chồng rồi là có nhà có cửa nên là cũng chủ yếu là ăn Tết ở trên này.
Đến thời điểm này thì chúng tôi đã công tác trên đây 16, 17 năm rồi.
Thì đến thời điểm này thì chắc là tôi cũng không có ý nguyện để chuyển về dưới xuôi công tác.
Mà sẽ cùng với.
Bà con như này cống hiến cho hết cuộc đời của tôi.
Đi khắp cao nguyên đá trong ngày áp Tết Dương lịch, dừng chân ở bất kỳ trạm y tế, bệnh viện hay trung tâm y tế nào.
Cũng gặp cảnh bận rộn của những người thầy thuốc.
Và dù có lúc nào đó, nơi nào đó vắng bệnh nhân thì vẫn không thể không có mặt người thầy thuốc.
Núi rừng xa xôi hẻo lánh, bệnh tật tai nạn đầy bất chắc.
Đòi hỏi người thầy thuốc luôn có mặt và tỉnh thức 24.
Trên 24 giờ mỗi ngày, 365 ngày mỗi năm.
Trời đất đã ban cho con người sự sống.
Những người thầy thuốc tận tụy là những người bảo vệ sự sống.
Trời đất đã làm nên mùa xuân.
Những người thầy thuốc tận tụy chính là những người làm cho mùa xuân trở nên tươi tắn và hạnh phúc hơn.
Khi mỗi người dân dẻo cao được chăm sóc sức khỏe tốt hơn.
Chính là một nhành hoa đẹp tỏa hương trên đá.
Để cả cao nguyên khô cằn này.
Bốn mùa đều tươi thắm sắc xuân.